Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã tiến hành điều tra vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Xuất nhập khẩu và Đầu tư Hà Nội, công ty Unimax Hà Nội và Trung tâm xuất nhập khẩu hàng tiêu dùng và thủ công mỹ nghệ Hà Nội.
Trung tâm ATEC Hà Nội và một số đơn vị liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét đối với 5 bị can.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, gồm Phạm Văn Thắng, nguyên giám đốc Trung tâm ETEC Hà Nội.
Trần Thị Lan Hương, nguyên kế toán trưởng Trung tâm ETEC Hà Nội, Nguyễn Văn Quân, nguyên trưởng phòng kinh doanh Trung tâm ETEC Hà Nội.
Nguyễn Thị Ngọc Uyên, Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Sản xuất An ninh, Nguyễn Đắc Phước, Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Thương mại Đắc Nguyên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét đối với 3 bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm Trần Quốc Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Unimax Hà Nội, Đặng Thị Minh Chi, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Unimax Hà Nội.
Nguyễn Thị Phương Liên, nguyên trưởng phòng kế toán trưởng công ty Unimax Hà Nội.
Cùng với đó áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt, tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 8 bị can khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.